Tết đến xuân về là điểm khởi đầu cho một năm mới với nhiều mong ước, khát vọng mới tốt đẹp.
Và vào dịp đầu xuân năm mới, người Việt Nam thường có phong tục đi lễ chùa và xin chữ đầu năm.
Phong tục này đã trở thành một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống của mỗi người Việt.
Ngay sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong sáng nay, mùng 1 Tết Nguyên đán.
Đã thành một nét đẹp truyền thống của người Việt, cứ vào sáng sớm mùng 1 Tết.
Nhiều gia đình lại cùng nhau đi lễ chùa cầu chúc một năm mới an lành, hái lộc cầu may.
Người Việt tin rằng đi lễ chùa đầu năm không chỉ đơn giản chỉ là để ước nguyện.
Mà đó còn là khoảnh khắc để con người hòa mình vào chốn tâm linh, bỏ lại phía sau bao vất vả trong cuộc sống mưu sinh.
Về nơi cửa Phật giữa không gian thanh tịnh, mùi khói nhang, sắc màu của đèn hoa.
Mỗi chúng ta sẽ cảm thấy lòng mình trở nên nhẹ nhàng, thanh thản hơn.
Đi lễ đầu xuân không chỉ để cầu nguyện những điều tốt đẹp cho gia đình, người thân, bạn bè.
Mà còn là dịp để thưởng lãm cảnh đẹp, nét thanh tịnh tại chốn linh thiêng trong tiết xuân.
Và là dịp để hiểu thêm về nét văn hóa truyền thống của dân tộc, bổ sung kiến thức lịch sử của bản thân. Đầu năm là tôi thường.
đi lễ đầu xuân không chỉ để cầu nguyện những điều tốt đẹp cho gia đình người thân bạn bè

đi lễ đầu xuân không chỉ để cầu nguyện những điều tốt đẹp cho gia đình người thân bạn bè

Nói tục lễ chùa đầu xuân của người Việt không chỉ mang ý nghĩa tín ngưỡng mà còn là nét văn hóa tốt đẹp đáng lưu truyền. Quý vị và.
Trong thời khắc thiên nhiên giao hòa, vạn vật khoe sắc thì hình ảnh người người nhà nhà nô nức đi lễ chùa.
Để cùng mong một năm mới gia đình bình an, đất nước thái hòa luôn là một nét đẹp mỗi dịp Tết đến xuân về.
Cũng nhân dịp năm mới, xin được kính chúc quý vị khán giả một năm mới tràn ngập niềm vui, sức khỏe dồi dào, an khang thịnh vượng.